Ngày 8 tháng 7, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành công điện yêu cầu các cơ quan đơn vị liên quan tiếp tục thực hiện nghiêm các giải pháp ngăn chặn, phát hiện, khoanh vùng dập dịch, điều trị tích cực, tổ chức tốt việc cung cấp lương thực, thực phẩm và nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân trong khu vực phong tỏa giãn cách xã hội.
Đặc biệt tất cả người điều khiển, người phục vụ, hành khách trên phương tiện vận chuyển hành khách, hàng hóa khi từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh thành phố khác hoặc từ tỉnh thành phố khác đến thành phố Hồ Chí Minh bắt buộc phải có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực. Trừ trường hợp phương tiện vận chuyển người dân đi đến bệnh viện, trung tâm y tế trong trường hợp cần thiết nhưng phải được theo dõi, kiểm soát y tế và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với việc quản lý người, phương tiện đi đến tp hcm và các địa phương liên quan.
Phải tổ chức phân luồng, quy định thời gian cụ thể, rõ ràng cho phương tiện để không gây ra tình trạng ách tắc.